Tạp của đại dịch COVID-19. Tại Mông Cổ, năm học mới 2020-2021 ở tất cả các trường từ cấp mầm non đến cấp phổ thông đã được bắt đầu sau nhiều tháng đóng cửa do dịch.
Theo quy định mới của Bộ Giáo dục Văn hóa và Khoa học, mỗi lớp chỉ được phép có 25 học sinh trong phòng.
Rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.